Thưa quý vị, hôm nay, Đại sứ quán Việt Nam tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia.
Trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Kỷ niệm 134 năm ngày sinh nhật Bác năm nay cũng là năm thứ tư thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Và đúng vào dịp Việt Nam và Campuchia đang hướng đến kỷ niệm 57 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Lễ kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Đại sứ quán Việt Nam.
Diễn ra trong bối cảnh quan hệ hai nước Việt Nam và Campuchia.
Tiếp tục phát triển sâu rộng, thực chất và hiệu quả trên các lĩnh vực.
Chính trị, kinh tế, thương mại, đối ngoại và quốc phòng an ninh.
Sáng ngày 17 tháng 5, Tỉnh ủy Lai Châu tổ chức hội nghị biểu dương các điển hình tiêu biểu trong học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm 134 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hội nghị được tổ chức trực tiếp kết hợp trực tuyến từ tỉnh đến cơ sở với 140 điểm cầu. Trên.
Đại biểu. Nhân dịp này, toàn tỉnh có một tập thể, hai cá nhân được nhận bằng khen của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Một tập thể, 35 cá nhân và 8 hộ gia đình được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen vì có thành tích xuất sắc.
Trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn 2000.
Cũng trong ngày 17 tháng 5, tại Ninh Bình diễn ra hội thảo khoa học học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Hội thảo này có ý nghĩa lịch sử, chính trị và khoa học quan trọng.
Nhằm đánh giá, tổng kết và tuyên truyền sâu rộng về những thành tựu nổi bật mà Đảng bộ.
Chính quyền, lực lượng vũ trang và nhân dân tỉnh Ninh Bình đã đạt được sau 65 năm thực hiện lời căn dặn của Bác khi người thăm Ninh Bình.
Đồng thời nâng cao hơn nữa nhận thức, trách nhiệm của cán bộ, đảng viên và nhân dân trong học tập làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.